Dạng sáng nay theo giờ Việt Nam, Hội nghị cấp cao Á-Âu lần thứ 12, ASEM 12 đã chính thức khai mạc tại thủ đô Bruxelles, Vương quốc Bỉ.
Tham dự hội nghị có lãnh đạo cấp cao của 53 thành viên Diễn đàn Hợp tác Á-Âu ASEM, gồm 21 quốc gia châu Á, 30 quốc gia châu Âu, Liên minh châu Âu EU và Ban thư ký ASEAN.
Đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam do Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc dẫn đầu tham dự hội nghị.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Chủ tịch Hội đồng châu Âu Donald Tusk đánh giá cao những thành tựu của diễn đàn kể từ hội nghị cấp cao ASEM 11 tại Ulaanbaatar, Mông Cổ năm 2000.
Đề cao vai trò ASEM là một cơ chế hợp tác, đối thoại quan trọng hàng đầu giữa hai châu lục, đi đầu thúc đẩy hợp tác đa phương và trật tự quốc tế dựa trên luật lệ, đóng góp duy trì hòa bình, an ninh, ổn định tại khu vực và trên thế giới.
Với chủ đề Châu Á và châu Âu.
Quan hệ đối tác toàn cầu nhằm ứng phó với các thách thức toàn cầu.
Hội nghị cấp cao Á Âu lần thứ 12 nhằm đề ra định hướng, tầm nhìn hợp tác ASEM trong thập kỷ mới trên cả ba trụ cột là đối thoại chính trị, hợp tác kinh tế và hợp tác trên các lĩnh vực khác.
Đây là dịp để các nhà lãnh đạo lắng nghe tiếng nói, nguyện vọng của người dân, các nghị sĩ, doanh nghiệp, người lao động và thanh niên Á Âu, đóng góp cho xây dựng tầm nhìn hợp tác ASEM trong thời gian tới.
Hội nghị cấp cao ASEM lần thứ 12 sẽ tiếp tục trong ngày 19 tháng 10 với 3 phiên họp tập trung trao đổi các vấn đề kinh tế, tài chính, các thách thức toàn cầu và các vấn đề quốc tế khu vực đang nổi lên hiện nay.